Tuổi cùng Bình Định bơi được qua bờ bên phía phường 7 quận 8 thoát được. Ngay sau đó, anh Nhi được đưa về trụ sở công an để lấy lời khai làm rõ vụ việc. Đến 21 giờ cùng ngày, lực lượng cứu hộ cứu nạn vẫn chưa tìm được nạn nhân bị mất tích. Tại tỉnh An Giang, đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an huyện Chợ Mới phối hợp với công an xã Kiến Thành vừa bắt quả tang một tụ điểm đá gà ăn thua bằng tiền liên quan đến 15 đối tượng tại khu đất trống thuộc tổ 18 ấp Kiến Cuối 1, xã Kiến Thành, huyện Chợ Mới. Tại hiện trường, lực lượng công an bắt quả tang 15 đối tượng đang sát phạt nhau bằng hình thức đá gà ăn thua bằng tiền. Tang vật thu giữ gồm 5 con gà đá, 2 cặp cựa sắt, 12 điện thoại di động, 5 xe gắn máy và 17 triệu đồng tiền mặt cùng một số tang vật liên quan. Được biết đây là tụ điểm đá gà mới hoạt động nhưng đã thu hút được số đông con bạc ở nhiều địa phương tham gia gây mất an ninh trật tự. Cũng liên quan đến hành vi đánh bạc, Công an huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên vừa triệt xóa thành
Công tụ điểm đánh bạc trên địa bàn xã Xuân Quang 1, huyện Đồng Xuân. Trong thời gian qua, một số đối tượng ở nhiều địa phương khác nhau đã tổ chức đánh bạc ăn thua bằng tiền trong rừng, gây bức xúc trong dư luận.
Tụ điểm đánh bạc này được tổ chức trong khu vực sản xuất của người dân, cách đường đi khoảng 4 đến 5 cây số.
Để tránh bị phát hiện, bọn chúng thay đổi địa điểm liên tục và luôn cử người canh gác bên ngoài.
Đây là một khó khăn không nhỏ đối với lực lượng công an, nhưng với quyết tâm trả lại sự bình yên cho địa bàn.
Lãnh đạo công an huyện Đồng Xuân xác định bằng mọi giá phải triệt xóa tụ điểm đánh bạc này.
Hơn 30 cán bộ chiến sĩ công an huyện cùng với lực lượng công an xã Xuân Quan 1 được tung vào cuộc. Lực lượng ta là không ngại khó khăn, gian khổ, là băng rừng vượt như núi trên 6 đến 7 km. Thì sau khi mà áp sát thì.
Phát hiện là có khoảng trên 10 đối tượng là đang coi như là chơi đánh xóc đĩa, ăn thua bằng tiền với số lượng tiền thì lớn.
Hai đối tượng đã bị bắt giữ tại chiếu bạc cùng nhiều tang vật.
Công an huyện Đồng Xuân đã bắt tạm giam 11 đối tượng là Lê Thị Cúc, Nguyễn Khắc Sinh, chú xã Xuân Quang Ba.
Nguyễn Thanh Ngọc, chú xã Xuân Phước, Trần Hữu Xanh, chú xã Xuân Quang Hai, Trương Quang Phong, chú thị trấn La Hai, Phan Tiến Dũng, Phan Ngọc Chi.
Võ Xuân Lý, Nguyễn Văn Hào, Bùi Văn Đại, Lê Đình Bảo cùng chú xã Xuân Quang 1.
Tăng vật thu giữ hơn 61 triệu đồng, 8 xe mô tô, 8 điện thoại di động cùng nhiều dụng cụ đánh bạc.
Với tinh thần kiên quyết thì lực lượng trinh sát, các lực lượng của công an huyện cũng đã di chuyển và tiếp cận được tụ điểm đánh bạc và bao vây và bắt quả tang.
Việc triệt xóa thành công tổ chức.
Đánh bạc này thể hiện tinh thần quyết tâm của cán bộ chiến sĩ công an huyện Đồng Xuân, góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.